Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án giết người.
Xảy ra tại phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 18 h ngày 17 tháng 3.
Nguyễn Văn Ít cùng vợ đến quán karaoke cùng với bạn.
Tại đây Ít và Trần Thanh Rinh xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả.
Trong lúc xô xát, Ít đã dùng dao quay trở lại hiện trường đâm ông Rinh.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Sau khi bỏ trốn đến 23 giờ cùng ngày, Ít đã ra cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi của mình.
Ba bị cáo phạm tội giết người và gây rối trật tự công cộng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 10 năm 2021, Huỳnh Văn Bảo xảy ra mâu thuẫn và đánh anh trai của Đường Quốc Đại.
Biết chuyện, Đại đã dùng hung khí ẩu đả với nhóm bạn của Bảo khiến Tân tử vong.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt Đường Quốc Đại 12 năm tù về tội giết người.
Hai bị cáo khác cùng phạm tội gây rối trật tự công cộng với mức án lần lượt là 2 năm 9 tháng tù và 2 năm tù.
Tám đối tượng có hành vi đánh bạc vừa bị công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Lực lượng công an bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi ba cây.
Tại nhà ở của Lê Văn Mở ở xã Yên Bình, huyện Vĩnh Tường.
Tăng vật thu giữ là gần 60 triệu đồng và một số dụng cụ dùng để đánh bạc.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đất Quảng. Theo kết quả, 100% đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam có mặt đã bỏ phiếu thống nhất cho ông Nguyễn Viết.
Dũng thôi làm đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 10. Tháng 12 năm ngoái, dư luận xôn xao vụ ông Nguyễn Viết Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Đất Quảng.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Nam dùng gậy gốp đánh nữ nhân viên phục vụ sân golf BRG.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Sau một tuần xảy ra vụ việc, ngày 13 tháng 12, ông Nguyễn Viết Dũng lên tiếng thừa nhận.
Đã đánh nữ nhân viên phục vụ sân golf và công khai xin lỗi trước dư luận.
Công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng sau đó ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với ông Nguyễn Viết Dũng 6.500.000 đồng vì dùng gậy gốp đánh nữ nhân viên phục vụ.
Tại sân gốp BRG.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang làm việc lấy lời khai.
Đối với bốn nữ tiếp viên Nguyễn Thanh Thủy, Võ Tú Quỳnh, Trần Thị Thu Ngân và Đặng Phương Vân.
Liên quan đến vụ việc phát hiện ma túy trong hành lý của bốn nữ tiếp viên này.
Hiện 4 người này chưa bị khởi tố.
Trước đó, cơ quan công an đã thực hiện việc tạm giữ, khám xét nơi ở của bốn nữ tiếp viên.
Nhưng không phát hiện ma túy.
Bước đầu những người này khai nhận thông qua một đồng nghiệp làm chung hãng đã nhận lô hàng.
Kem đánh răng nặng hàng chục kg đưa về sân bay Tân Sơn Nhất.
Một nữ tiếp viên đã trao đổi thỏa thuận tiền công vận chuyển là hơn 10 triệu đồng.
Số hàng kem đánh răng sau đó được chia ra cho từng người vận chuyển và bị phát hiện tại sân bay.
Cơ quan điều tra cũng đã triệu tập làm việc với người môi giới đưa số hàng từ Pháp về thành phố Hồ Chí Minh.
Người này ở Việt Nam và nhận mối từ bên Pháp trước khi liên hệ với một nữ tiếp viên.
Để vận chuyển. Các tiếp viên cũng cung cấp các đoạn tin nhắn thỏa thuận giá cả với người giao hàng.
Tại Pháp với nội dung được trả tiền công hơn 10 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc ăn tiền quy mô lớn.
Tại nhà ông Nguyễn Phi Vinh ở thôn An Hà Ba, xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa.
Đã bắt quả tang gần 20 người đang tham gia đá gà ăn tiền, thu giữ số tiền gần 100 triệu đồng.
10 xe máy cùng nhiều tăng vật khác. Điểm đá gà trên núp bóng nơi giao lưu mua bán gà chọi.
Nhưng đã lén lút tổ chức đá gà ăn tiền. Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an huyện Tư Nghĩa.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Chánh thanh tra huyện Sìn Hồ Phi Văn Cường, trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ.
Nguyễn Duy Hoan cùng với 10 đối tượng khác vừa bị công an tỉnh Lai Châu tạm giữ hình sự.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu phát hiện đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền lớn, trong đó có nhiều cán bộ thuộc cơ quan nhà nước tham gia.
Hình thức đánh bạc rất kín đáo tinh vi, không trao đổi trực tiếp mà chỉ nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã đồng loạt bắt giữ và tạm giữ hình sự 12 đối tượng đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đáng chú ý trong đó có chánh thanh tra và trưởng ban quản lý rừng phòng hộ huyện Sìn Hồ.
Nữ tài xế điều khiển xe ô tô bị mất lái, lao thẳng xuống sông ở Nam Định.
Rất nhanh chóng những người dân xung quanh đã nhảy xuống đưa ba người trong xe lên bờ an toàn.
Vụ việc vừa mới xảy ra vào chiều ngày 19 tháng 3.
Thời điểm trên tại ngã ba đường Trần Hưng Đạo, Nghĩa Hưng, Nam Định, nơi.
Có tín hiệu đèn giao thông, nữ tài xế điều khiển xe ô tô 5 chỗ.
Khi đi qua nút giao đã không làm chủ được tốc độ, đạp nhầm chân ga khiến xe lao thẳng xuống sông.
Chứng kiến sự việc, khoảng 5-6 người đang ở gần bờ sông đã nhanh chóng xuống cứu giúp.
Đập vỡ cửa kính giúp người bị nạn thoát ra ngoài.
Rất nhanh chóng người dân hỗ trợ đưa những người gặp nạn lên bờ an toàn.
Thưa quý vị, sau 7 ngày Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an tăng cường cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Cho các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh đã cho thấy nhiều chuyển biến tích cực tại các trung tâm này.
Qua đó, tình trạng ùn tắc, mệt mỏi, bức xúc của người dân đã không còn xảy ra.
Theo quy trình, mỗi phương tiện khi vào dây chuyền kiểm định đều phải thực hiện các bước nhận dạng xe.
Bằng việc kiểm tra số khung, số máy, tiếp đó là kiểm tra tình trạng các hệ thống đèn chiếu sáng, đèn tín hiệu.
Thông số kỹ thuật của vành và bánh xe.
Đối với xe tải, ngoài các bước trên thì còn phải đo kích thước thùng xe. Liên tục.
Trung bình thời gian xét.
Một chiếc xe là từ 30 đến 45 phút, trong đó việc thực hiện các công đoạn trên.
Thường tốn từ 10 đến 15 phút tùy vào loại xe.
Sau khi tăng cường, phần việc này đều được cảnh sát giao thông đảm nhiệm.
Như vậy có thể thấy đã rút ngắn được 1/3 thời gian.
Về kích thước này hay kiểm tra đèn đóm hay là thước lốp và thông số lốp xe.
Số khung số máy của các đồng chí là cũng là về chuyên nghiệp quá rồi.
Các đồng chí có thể là kiểm tra quá là nhanh thì nó giảm bớt đi.
Cái phần công đoạn thì giảm.
Đi vào sẽ nhanh hơn.
Như vậy là tích cực và tốt.
Lực lượng đăng kiểm viên của trung tâm sẽ không phải thao tác lại cái công việc đó.
Thì công việc nó sẽ được triển khai nhanh hơn.
Thì nói chung là qua cái đánh giá thì người dân đến đăng kiểm người ta cũng hài lòng.
Mấy anh cảnh sát giao thông thì đăng kiểm rất là tốt thôi.
Tại vì xe mình đôi khi chạy theo thời gian thì hao mòn.
Mà anh test thì bảo đảm thì chất lượng sẽ ok hơn.
Không chỉ tạo thuận lợi nhanh chóng cho việc xét xe, kiểm tra xe.
Sự có mặt của các chiến sĩ cảnh sát giao thông còn phát huy vai trò hết sức công tâm, khách quan.
Và củng cố thêm lòng tin của người dân đối với chất lượng phương tiện.
Đặc biệt là đối với xe đã qua sử dụng nhiều năm.
Không có bị những cái khách quan ở bên ngoài giống như là bị làm khó hay làm dễ gì đó.
Về cái việc xe mình đạt chuẩn nhưng mà lại báo là không chuẩn chẳng hạn.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Sự chia lửa của cảnh sát giao thông với đội ngũ đăng kiểm viên ở các trung.
Đã giúp tránh được quá tải sức lao động, giảm cường độ căng thẳng mệt mỏi.
Trước số lượng xe lớn như hiện nay.
Hiện nay lực lượng cảnh sát giao thông tham gia vào các chuyền đang hoạt động.
Của các trung tâm đăng kiểm và cái lực lượng này phải nói là.
Một cái lực lượng hỗ trợ rất là tốt cho cái sức lực và tinh thần.
Của anh em đăng kiểm viên trong thời gian hiện nay.
Còn về quy định một ngày một chuyền xử lý bao nhiêu xe thì đã có rồi.
Do đó cái lưu lượng tăng thì không có.
Nhưng cái hỗ trợ cho lực lượng đăng kiểm viên hiện nay.
Nó rất thiết thực và hiệu quả.
Hiện tp hcm còn 10 trên 19 trung tâm đăng kiểm đang hoạt động.
Tương ứng với 23 dây chuyền kiểm định.
Công suất ước đạt từ 1.200 đến 1.400 lượt xe một ngày.
Do quy định mỗi đăng kiểm viên không thực hiện quá 20 xe một ngày.
Tương đương mỗi dây chuyền không quá 60 xe một ngày.
Cũng theo ông Bùi Hòa An, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Nếu nới rộng giới hạn trên thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Có thể giải quyết được thêm từ 20 đến 30% khối lượng công việc mỗi ngày. Như vậy là số xe giải quyết nhiều hơn, giảm được lượng xe chờ đợi tốt hơn. Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý.
như vậy là số xe giải quyết nhiều hơn giảm lực lượng xe chờ đợi tốt hơn
Nhà hát Tuổi Trẻ đúng như tên gọi của mình, đến nay đã trở thành.
Người bạn thân thuộc của khán giả cả nước nói chung và của giới trẻ nói riêng.
Kỷ niệm 45 năm ngày thành lập, Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Và trình diễn chuỗi các tác phẩm đặc sắc đã góp phần tạo dựng nên dấu ấn của mình.
Trong lòng công chúng từ ngày đầu thành lập nhằm tôn vinh và tri ân các thế hệ khán giả.
Nghệ sĩ của nhà hát cũng như khẳng định sức vóc của một đơn vị nghệ thuật năng động.
Tiên phong, giàu sức sáng tạo.
Trong chuỗi những hoạt động đó sẽ diễn ra 3 đêm diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Từ ngày 7 đến ngày 9 tháng 4 với các vở diễn Sống mãi tuổi 17, nhạc kịch.
Trại Hoa Vàng, hài kịch Đời Cười tuyển chọn gồm các tác phẩm đặc sắc.
Với sự tham gia diễn xuất của các nghệ sĩ từng đảm nhận những vai diễn đầu tiên.
Từ series hài kịch Đời Cười ra mắt hơn 20 năm trước.
Tại thành phố Đà Nẵng, thời điểm này, phòng quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an các địa phương đang nỗ lực triển khai.
Các điểm cấp hồ sơ định danh điện tử lưu động tại nhà ga, sân bay, bến xe, trường học.
Và cả khu công nghiệp, đồng thời tuyên truyền cài đặt ứng dụng định danh điện tử VNEID.
Tạo thuận lợi cho người dân thực hiện các dịch vụ công trên môi trường điện tử.
Một nhà máy trong khu công nghiệp trở thành điểm cấp hồ sơ định danh lưu động.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an quận Cẩm Lệ.
Bố trí hai máy, thực hiện cấp hơn 2.000 hồ sơ cho công nhân tại đây.
Chỉ cần vài phút lấy thông tin.
Và lăn tay, lần lượt từng người lao động, nhân viên công ty đã có được tài khoản định danh điện tử. Việc đi làm định danh điện tử như này thì khá là nhanh, cho nên cũng dễ chứ không có chi là khó khăn hết. Với lại mọi người cũng nè, bởi vì nó sẽ tích hợp, mình không cần phải mang nhiều giấy tờ khi ra đường, với lại nó tránh cái việc là bị mất ra đường bị mất giấy tờ.
Tài khoản định danh điện tử thì ngoài thông tin cá nhân của công dân như những thông tin về cư trú, rồi thông tin ngày tháng năm sinh, số định danh, thì tài khoản định danh điện tử còn tích hợp những cái thông tin.
Về bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, bằng lái xe.
Chính vì vậy mà nó liên quan những cái thông tin này thì liên quan đến rất nhiều sở ban ngành.
Chính vì vậy mà sau này khi mà tài khoản định khi mà có sự kết nối dữ liệu giữa các sở ban ngành.
Thì công dân có thể sử dụng app định danh điện tử để tham gia các giao dịch hành chính.
Tại các sở ban ngành.
Tại quận Thanh Khê, Công an quận đã triển khai hướng dẫn và thực hiện làm tài khoản định danh điện tử.
Cho người dân cùng hành khách.
Tại ga Đà Nẵng, nhận thấy số lượng người đến và đi tại ga đường sắt khá đông.
Nên tận dụng những lúc chờ tàu hay hành khách đến sớm làm thủ tục.
Cán bộ chiến sĩ công an quận đã tranh thủ hướng dẫn, vận động người dân tạo lập tài khoản định danh điện tử.
Nhờ sự giúp đỡ của cán bộ chiến sĩ, anh Phạm Quốc Việt, hành khách từ Quảng Ngãi.
Cũng đã làm được tài khoản định danh điện tử cho mình.
Mình thấy làm cái thủ tục làm rất là nhanh, làm rất là đơn giản.
Trong vòng chỉ có 2 phút thôi là xong thôi.
Cả những cái giấy tờ của mình như là chứng minh bằng lái xe hay này nọ, bảo hiểm y tế này nọ.
Thì nó sẽ tích hợp hết trong đó.
Thì sau này nó sẽ rất là thuận tiện cho cái việc đi lại.
Và những cái mà mình lúc mình cần thiết là nó đều tích hợp hết trong điện thoại.
Qua đây thì cũng mong bà con tập trung tuyên truyền, huy động người thân.
Đến thu nhận hồ sơ điện tử mức độ 2 tại công an 10 phường.
Cũng như là điểm tiếp dân tại công an quận Thanh Khê để đảm bảo đạt chỉ tiêu.
Đề ra để phục vụ tốt hơn nữa.
Đề án 06 của Chính phủ.
Tính đến ngày 15 tháng 3 năm 2023, Đà Nẵng đã cấp 183.747 hồ sơ.
Định danh điện tử mức độ 2 cho công dân.
Để người dân hiểu về tiện ích, tầm quan trọng của tài khoản định danh.
Công an các địa phương còn tích cực tuyên truyền với mục tiêu cao nhất.
Là nâng cao ý thức tự giác, tham gia thu nhận và kích hoạt tài khoản điện tử.
Của từng công dân.
Cục Đăng kiểm dự kiến đề xuất mở lại khoảng 3 trung tâm đăng kiểm.
Đang tạm thời đóng cửa để điều tra tại tp hcm.
Là một trong những thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Cục Đăng kiểm cho biết đang tính toán sắp xếp điều động tăng cường.
Khoảng 10 hoặc 11 nhân sự thuộc lực lượng quân đội là đăng kiểm viên.
Có nghiệp vụ vào làm việc tại các trung tâm đang đóng cửa ở tp hcm.
Đồng thời, Cục Đăng kiểm dự kiến đề xuất mở lại khoảng 3 trung tâm đăng kiểm.
Đang tạm thời đóng cửa để điều tra.
Nếu được thông qua, Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ khôi phục được 3 dây chuyền đăng kiểm, tương ứng công suất 180 xe một ngày.
Trong khi đó, tại Hà Nội, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2915D ở huyện Thường Tín.
Cũng đã được chính thức hoạt động trở lại từ ngày 21 tháng 3 sau gần 2 tháng đóng cửa.
Dự kiến trong tuần này sẽ có thêm 3 trung tâm đăng kiểm khác tại Hà Nội được mở lại.
Nâng tổng số trung tâm đăng kiểm ở Hà Nội lên 20 đơn vị.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội vừa công bố các quyết định.
Thanh tra doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm xã hội trên địa bàn.
Theo đó, ba đoàn thanh tra liên ngành của thành phố do Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội chủ trì.
Sẽ tiến hành thanh tra kiểm tra tại 20 đơn vị chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp của người lao động từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến thời điểm thanh tra.
Thời gian thanh tra bắt đầu từ ngày 21 tháng 3 đến hết ngày 29 tháng 3 năm 2024.
Căn cứ vào kết quả thanh tra, tùy theo mức độ, đoàn thanh tra liên ngành sẽ đưa ra biện pháp xử lý tại chỗ.
Hoặc đề xuất phương án xử lý với cơ quan có thẩm quyền.
Về các hành vi vi phạm của các đơn vị doanh nghiệp.
Chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5, bên cạnh việc duy trì chạy hàng ngày các đôi tàu khách thống nhất.
Ngành đường sắt tổ chức tăng cường chạy hơn 50 đoàn tàu trên các tuyến.
Đặc biệt là đến các tỉnh có lượng khách du lịch đông trong kỳ nghỉ lễ.
Khu vực phía Bắc tổ chức chạy thêm 22 đoàn tàu trên các tuyến Hà Nội đến Thanh Hóa, Vinh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Lào Cai và ngược lại.
Ở khu vực phía Nam, ngành đường sắt chạy thêm 28 đoàn tàu từ ga Sài Gòn đi các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Quy Nhơn, Nha Trang, Phan Thiết và ngược lại.
Đặc biệt, trong dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, ngành đường sắt vẫn áp dụng chương trình giảm từ 5% giá vé đối với hành khách mua vé khứ hồi lượt về.
Đồng thời giảm giá vé cho các đối tượng chính sách. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý.